Thực hiện công điện khẩn của Thủ tướng Chính phủ, tỉnh Quảng Nam và Bộ Tư lệnh Quân khu 5 đã thành lập Sở Chỉ huy Tiền Phương vào sáng ngày 29 tháng 10, đặt tại huyện Bắc Trà My để chỉ huy công tác tìm kiếm cứu nạn 53 người bị vùi lấp do sạt lở tại hai xã Trà Leng và Trà Vân, huyện Nam Trà My.
Ngay trong đêm 28 tháng 10, Quân khu 5 và Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Nam đã điều động hơn 200 cán bộ chiến sĩ và nhiều phương tiện thiết bị, thông tin liên lạc tiếp cận hiện trường.
Tỉnh Quảng Nam cũng đã huy động nhiều phương tiện xe cơ giới hạng nặng để thông tuyến từ hai phía đường quốc lộ 40 nhằm rút ngắn thời gian và các lực lượng cứu hộ tiếp cận hiện trường.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng và đoàn công tác của Chính phủ đã đến hiện trường để trực tiếp chỉ đạo công tác tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.